Tăng vật thu giữ tại hiện trường gồm 13 điện thoại di động, 25 xe mô tô, trên 100 triệu đồng thu giữ trên người các đối tượng.
Qua điều tra ban đầu xác định sới bạc trên do các đối tượng chú phường Mỹ Thới đứng ra tổ chức.
Chỉ trong thời gian ngắn đã thu hút nhiều con bạc từ các địa phương đến tham gia.
Làm mất an ninh trật tự và gây bức xúc trong quần chúng nhân dân.
Phần cuối sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm. Cảm ơn quý vị đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu.